Tòa án Nhân dân tỉnh Đồng Nai vừa tuyên phạt các bị cáo Lê Văn Trường 30 tuổi mức án tử hình, Lê Thị Thu Huyền 41 tuổi mức án tù chung thân.
Cùng về tội mua bán trái phép chất ma túy và Võ Ninh 22 tuổi, 20 năm tù về tội tàng trữ trái phép chất ma túy.
Theo cáo trạng, Trường, Huyền và Ninh cùng chú tại tỉnh Đồng Nai đều nghiện ma túy và không có việc làm ổn định.
Để có tiền tiêu xài và sử dụng ma túy, từ tháng 8 năm 2022 đến ngày 7 tháng 9 năm 2022.
Trường liên lạc với một người tên là Dũ, không rõ lý lịch tại tỉnh Quảng Bình, mua ma túy vào Đồng Nai tiêu thụ.
Ngày 7 tháng 9 năm ngoái, Trường đến khu vực thành phố Biên Hòa nhận thùng hàng chứa 10.000 viên ma túy đem về cất giấu tại nhà.
Sau đó Trường đã bán cho hai người nghiện mỗi người 50 viên ma túy.
Ngoài ra, Trường đã cùng Huyền hai lần bán cho Ninh 367 viên ma túy.
Sau khi mua được ma túy, Ninh đem về phòng trọ cất giấu thì bị lực lượng công an phát hiện bắt giữ.
Khám xét nơi ở chung của Trường và Huyền, thu giữ 572 viên ma túy loại thuốc lắc, hơn 9.000 viên ma túy có khối lượng gần 4,6 kg.
Theo kết quả điều tra, Trường đã có hành vi mua bán trái phép tổng cộng hơn 5 kg ma túy. Huyền đã mua bán trái phép hơn 474 g ma túy.